Thưa quý vị, sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Tuấn Thanh 17 năm tù.
Trần Hải Nam 11 năm tù, Hồ Phước Đại 7 năm tù cùng về tội giết người.
Và Nguyễn Vũ Linh 1 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 4 năm 2021, Thanh và Linh cùng nhóm bạn uống bia.
Tại quán nhậu Quốc Huy thuộc ấp Phú Hòa 2, xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Trong lúc uống bia thì đã xảy ra cự cãi giữa Linh với Nguyễn Văn Khánh.
Sinh năm 2002, trú tại huyện Châu Thành, cũng đang có mặt tại quán.
Linh cầm chai bia đập vào đầu Khánh thì đã được mọi người can ngăn.
Trên đường trở về, nhóm của Thanh thấy nhóm thanh niên đi xe mô tô.
Nghĩ là bạn của Khánh đuổi đánh mình cho nên Thanh đã gọi điện cho Nam.
Và một vài người khác mang theo hung khí đến quán bia.
Khi đến nơi, Thanh đã lao vào dùng mũ bảo hiểm và thanh sắt đánh Khánh.
Còn Nam dùng dao bấm đâm vào Khánh nhiều nhát.
Đại cầm dao tự chế chém vào lưng khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo.
Và người đại diện hợp pháp của bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Số tiền là 149 triệu đồng.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của ANTV.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang tiến hành truy bắt Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1974 ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Hiếu được xác định đã gây ra vụ thảm án ở xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Và điều đáng buồn, nạn nhân lại chính là những người thân ruột thịt của Hiếu.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào ngày 22 tháng 10, Công an Bắc Giang nhận được tin báo.
Của người dân về việc Hiếu truy sát nhiều người trong gia đình.
Khi đến hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thi thể ba người trong gia đình Hiếu tử vong.
Trên người có nhiều thương tích, gồm ông Trần Đình Luật là bố của Hiếu.
Bà Bùi Thị Thoa sinh năm 1949.
Là vợ ông Luật và chị Trần Thị Thảo sinh năm 1976, con gái ông Luật và bà Thoa.
Cùng chú tại địa chỉ trên đã tử vong tại sân nhà.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định Hiếu giết bố, mẹ và em gái.
Khi rời hiện trường, Hiếu đi xe máy hiệu Honda Dream biển kiểm soát 98.
Đội mũ bảo hiểm, mặc quần dài có vạch kẻ trắng và áo dài tay màu xanh.
Được biết, Hiếu có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 13 tháng 10.
Công an Bắc Giang đề nghị người dân khi có thông tin về đối tượng Hiếu.
Thì thông báo đến cơ quan công an gần nhất hoặc qua số điện thoại 0913 258 127 hoặc 0983.
Thưa quý vị, sau thời gian tích cực điều tra, ngày hôm qua 22 tháng 10.
Công an huyện Định Quán, Đồng Nai đã kết luận điều tra đồng thời chuyển hồ sơ.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 7 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Bảy bị can bị truy tố gồm Nguyễn Minh Vương, 21 tuổi và Lê Minh Trí Tài, 22 tuổi.
Dương Tuấn Quang 22 tuổi, Đỗ Minh Trung 18 tuổi, Võ Trường An 21 tuổi.
Nguyễn Phước Hải 21 tuổi và Đinh Thanh Phong 20 tuổi.
Cả bảy đều ngụ huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra vào khoảng 21 h ngày 24 tháng 7.
Bảy bị can trên thông qua mạng xã hội hẹn nhau tập trung tại quốc lộ 20 km.
27 ở ấp 94 xã Túc Trưng, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Và khoảng 20 đối tượng hiện chưa rõ lai lịch để đua xe trái phép.
Tại đây, nhóm thanh niên trên tự bắt cặp đua xe nhằm mục đích xem xe mô tô của ai có tốc độ nhanh hơn.
Khi chạy được khoảng 4 vòng thì bị lực lượng công an phát hiện, truy bắt bảy bị can trên.
Hành vi của các bị can trên gây mất an ninh trật tự.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 20.
Còn tại Đồng Tháp, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Võ Phi Hùng, sinh năm 1976, ngụ khóm Mỹ Hưng, phường 3, thành phố Cao Lãnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào khoảng tháng 1 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Tốt.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với số tiền trên 21 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Hùng vì đã có hành vi giúp sức cho bị can Tốt.
Đưa ra thông tin giả về việc mua được nhiều nền nhà tái định cư và đang làm thủ tục cấp giấy tờ đất.
Để bị hại tin tưởng đưa tiền mua nền nhà rồi chiếm đoạt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam đã vận động đối tượng Trần Gia Long.
Sinh năm 1990, hiện ở tổ 1 phường Quang Trung, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Ra đầu thú về hành.
Trước đó vào ngày 27 tháng 4 năm 2021, các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại địa bàn phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định Trần Gia Long đã bán trái phép chất ma túy.
Cho một đối tượng trong nhóm để tổ chức bay lắc.
Căn cứ các tài liệu thu thập được, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Trần Gia Long nhưng đối tượng đã bỏ trốn.
Vào ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã.
Về tội buôn bán trái phép chất ma túy đối với Long.
Sau khi được tuyên truyền vận động gia đình thuyết phục, Long đã đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 16 bị can về hành vi.
Hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ, vào lúc 17 h 30 phút ngày mười tháng 4 năm 2021, Châu Văn Phụng sinh năm 1900.
Chú xã Song Phú, huyện Tam Bình, cùng với bốn đối tượng khác cùng chú tại huyện Tam Bình.
Tổ chức nhậu tại một quán trên địa bàn xã Song Phú.
Trong lúc nhậu, Phụng rủ cả nhóm đến quán karaoke trên địa bàn xã Hậu Lộc, huyện Tam Bình để xin tiền.
Phụng đã bảo hai đối tượng trong nhóm rủ thêm nhiều người đi cùng để áp đảo tinh thần chủ quán.
Đến nơi, Phụng vào xin tiền chủ quán.
Nhưng không được nên đã cùng với 6 người trong nhóm đập phá tài sản trong quán, gây thiệt hại hơn 4 triệu 500 nghìn đồng.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19 là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đòi hỏi trách nhiệm cao hơn đối với những chiến sĩ công an trực tiếp quản lý địa bàn.
Thời gian qua, nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an đã vượt qua khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đại úy Trần Thành Được, cảnh sát khu vực phường Tân Hưng Thuận, quận 12 là một trong số đó.
Từ khi được giao nhiệm vụ cảnh sát khu vực khu phố 7 phường Tân Hưng Thuận, đồng chí Được luôn xông xáo nhiệt tình.
Trong quản lý bám sát địa bàn, đảm bảo tình hình an ninh trật tự, quan tâm tận tình hướng dẫn người dân.
Làm các thủ tục hồ sơ giấy tờ, hỗ trợ giúp đỡ người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian cao điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp, Đại úy Trần Thành Được luôn có mặt tại địa bàn để kịp thời xử lý những vụ việc về an ninh trật tự.
Và hỗ trợ cho người dân ở những khu vực cách ly.
Và chính đồng chí Được cũng bị nhiễm Covid-19 trong lúc làm nhiệm vụ, phải đi điều trị.
Sau thời gian vừa khỏi bệnh, đồng chí lập tức xin được đi làm cùng đồng đội của mình, tiếp tục với cuộc chiến phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an ninh trật tự.
trong thời gian cao điểm dịch bệnh đại ủy trần thành được luôn có mặt tại địa bàn để kịp thời xử lý những vụ việc về an ninh trực tự
Trên địa bàn tập trung đông dân cư, trong đó có nhiều hoàn cảnh gặp khó khăn.
Thời điểm dịch bệnh, đồng chí Được đã đứng ra vận động 2,5 tấn gạo, nhiều tấn rau củ, hàng trăm thùng mì gói cùng nhiều nhu yếu phẩm khác hỗ trợ cho người dân.
Vận động nhiều chủ nhà trọ giảm tiền phòng cho người thuê trọ.
Chính nhờ sự quan tâm chia sẻ tận tình của đồng chí Được cùng tổ dân phố nên người dân khu phố 7, phường Tân Hưng Thuận rất an tâm và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch.